Cuộc thi ứng viên tài năng 2020 dành cho sinh viên khối ngành kinh tế do câu lạc bộ nguồn nhân lực HRC trực thuộc trường Đại học Ngoại thương tổ chức đã diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Ứng viên tài năng là cuộc thi lớn nhất miền Bắc, mô phỏng quá trình tuyển dụng của các tập đoàn lớn, kết nối nguồn nhân lực chất lượng, mang tới cơ hội cho các sinh viên năm 3, năm 4 và cử nhân khối ngành kinh tế tìm thấy bước ngoặt cho riêng mình.
Trở lại trong mùa thứ 10, cuộc thi đã nhận được hơn 2.000 đơn đăng ký dự thi từ sinh viên trên khắp cả nước với sự đồng hành của nhiều doanh nghiệp lớn.
Sáu gương mặt lọt vào chung kết là những ứng viên xuất sắc, chứng tỏ được năng lực của bản thân với nhà tuyển dụng cũng như truyền cảm hứng trong cộng đồng sinh viên kinh tế.
Ban tổ chức đã tiến hành trao một giải nhất, một giải nhì, một giải ba với nhiều cơ hội việc làm mở rộng dành cho các thí sinh đoạt giải.